Tại Hà Nội, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tới thăm Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam và Linh mục, chủ nhiệm Ủy ban Trần Xuân Mạnh.
Nhân dịp chuẩn bị đón lễ Noel năm 2018, Phó Chủ tịch nước chúc Linh mục, Chủ nhiệm Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam Trần Xuân Mạnh.
Cùng toàn thể đồng bào Công giáo một mùa Giáng sinh an lành, hạnh phúc.
Phó Chủ tịch nước khẳng định, thời gian qua, Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam luôn tích cực hưởng ứng nhiều phong trào thi đua.
Cuộc vận động do Đảng, Nhà nước và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động, thực hiện sống phúc âm giữa lòng dân tộc để phục vụ hạnh phúc của đồng bào.
Phó Chủ tịch nước đề nghị Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam tiếp tục tập hợp giới công giáo trong khối đại đoàn kết toàn dân.
Hướng dẫn, động viên đồng bào Công giáo tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước.
Đặc biệt là phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh, sống tốt đời, đẹp đạo.